Ngày 14 tháng 1 tại Bảo tàng Văn học Việt Nam, Hội Nhà văn Việt Nam đã tổ chức trao giải thưởng năm 2016 cho 7 tác phẩm văn học.
Trao quyết định kết nạp cho 29 hội viên mới và phát động cuộc thi tiểu thuyết hai nghìn
Giải thưởng Văn học Hội Nhà văn Việt Nam năm 2016 trao cho 7 tác phẩm: tập truyện ngắn Làn gió chảy qua của Lê Minh Khuê.
Tiểu thuyết Mưa đỏ của Chu Lai, tập thơ Tổ quốc nhìn từ biển của Nguyễn Việt Chiến, tập thơ song ngữ Việt Tày Vũ khúc Tày của Y Phương.
Tập chân dung văn học, đàm luận văn chương, Giọt nước trong lá sen của Khuất Bình Nguyên, tập chuyên luận phê bình và nghiên cứu văn học.
Nữ quyền luận ở Pháp và tiểu thuyết nữ Việt Nam đương đại của Trần Huyền Sâm và bản dịch tiểu thuyết Lâu đài sói của tác giả Hilary Mantel do Nguyễn Chí Hoan chuyển ngữ.
Cái cuốn sách được trao giải thưởng nó bao quát trong một cái diện mạo báo Văn học 2016.
Và nó cho thấy rằng năm nay cái số lượng sách được giải thưởng là một trong năm có nhiều giải thưởng.
Ở đấy nó cũng có thể cho thấy về cái số lượng đó cũng như về chất lượng của từng tác phẩm một.
Nó cho thấy là năm nay cái văn học của chúng ta nó đang khởi sắc ở nhiều cái khía cạnh.
Và nó đề cập đến những vấn đề cập nhật của xã hội trong thơ, trong văn xuôi, trong lý luận phê bình và cả những vấn đề văn học dịch nữa.
Nhân dịp này, Hội Nhà văn Việt Nam cũng trao quyết định kết nạp.
Cho 29 hội viên mới, trở thành hội viên Hội Nhà văn Việt Nam là niềm vinh dự, tự hào của bất cứ người cầm bút nào.
Được Hội Nhà văn kết nạp trong năm nay, tôi nghĩ là đó là một cái vinh dự.
Trách nhiệm của người cầm bút thì có nhiều vấn đề, nhưng trong đó cái trách nhiệm công dân là một vấn đề rất quan trọng.
Cho nên là những cái vấn đề nổi lên của đất nước, của dân tộc ta.
Thì người cầm bút có trách nhiệm là truyền tải những vấn đề đó qua văn chương.
Tại buổi lễ, Hội Nhà văn Việt Nam cũng chính thức phát động cuộc thi tiểu thuyết 2019.